Theo hình ảnh trích xuất từ camera an ninh cho thấy là một vụ tai nạn giao thông xảy ra khi mà nạn nhân đã vượt trong tình trạng thiếu an toàn.
Vụ việc xảy ra trên đường DT 848 đoạn gần cầu Cái Bè thuộc ấp Khánh Hòa, xã Tân Khánh Đông, thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Nai.
Chiếc xe ben mang biển kiểm soát 66H 00179 do tài xế chú ấp An Phú, xã Mỹ An Hưng B, huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp điều khiển.
Lưu thông hướng thành phố Sa Đéc về thành phố Cao Lãnh. Khi tới gần cầu Cái Bè, bất ngờ va chạm với xe mô tô đi cùng chiều mang biển kiểm soát 66 F1 20330 do một người đàn ông trú tỉnh Tiền Giang điều khiển.
Hậu quả là người đàn ông đã bị xe ben đâm trúng và tử vong tại chỗ.
Nhận được tin báo, cơ quan chức năng đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường để điều tra và làm rõ vụ việc.